Nhằm phát huy vai trò của lực lượng công an xã trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Đến nay ở Hải Dương đã có 141 trong tổng số 325 cơ quan công an xã, phường, thị trấn được bố trí điều tra viên về làm việc.
Công an tỉnh Hải Dương đang thực hiện mục tiêu đến hết tháng 5, 100% công an xã đều có điều tra viên để nâng cao năng lực điều tra cho công an cấp xã.
Năm 2023 vừa qua, lực lượng công an tỉnh Hải Dương tiếp nhận, giải quyết hơn 1.700 tin báo, tố giác.
Trong đó, các tin báo tố giác về tội phạm tiếp nhận tại cấp xã đều được lực lượng công an cơ sở điều tra xác minh làm rõ trước khi chuyển cơ quan cấp trên.
Từ đó góp phần kéo giảm đáng kể số lượng tin báo giả, tin báo sai sự thật hoặc không có căn cứ để thực hiện biện pháp điều tra.
Hướng dẫn số 15 ngày 29 tháng 8 năm 2023 của Bộ trưởng Bộ Công an về việc bố trí điều tra viên tại công an cấp xã.
Đến nay, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra đã phối hợp với phòng tổ chức cán bộ tham mưu cho Giám đốc Công an tỉnh bổ nhiệm 177 điều tra viên.
Và phân bố tại 141 công an cấp xã để đáp ứng giải quyết các cái vụ án, vụ việc ngay từ cơ sở và phục vụ nhân dân trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Trên góc độ công tác điều tra, tất cả các vụ án, vụ việc đều xảy ra tại địa bàn cấp xã nên công an cấp xã là lực lượng nắm bắt thông tin nhanh nhất để tiếp cận bảo vệ hiện trường, thu giữ bảo quản vật chứng.
Việc giao thẩm quyền tiếp nhận, kiểm tra, xác minh sơ bộ tin báo, tố giác tội phạm cũng phát huy được vai trò, sức mạnh của lực lượng công an cơ sở.
Phòng cảnh sát hình sự đã có cái kế hoạch để triển khai.
Trong đó phân công chỉ đạo các cái lực lượng, trong đó trực tiếp là các đồng chí lãnh đạo phòng hình sự phải xuống địa bàn cơ sở, phải xuống đến cấp xã, cùng với cấp xã giải quyết các vấn đề liên quan đến an ninh trật tự, những vấn đề là nguyên nhân, điều kiện dẫn đến tội phạm cũng như gây mất trật tự an toàn xã hội ở địa phương.
Và với cái tinh thần là ở đâu phức tạp thì ở đó.
Phải có lực lượng cảnh sát hình sự, phải có phòng nghiệp vụ, công an cấp huyện, công an cấp cơ sở.
Thực hiện cái chỉ đạo của lãnh đạo công an huyện, công an tỉnh Hải Dương thì lực lượng điều tra viên cấp xã của chúng tôi thực hiện tốt cái nhiệm vụ tiếp nhận tin báo, tố giác về tội phạm xảy ra trên địa bàn cấp xã.
Đặc biệt là đối với các vụ việc, vụ án ít nghiêm trọng, giải quyết ngay từ đầu, ngay tại cơ sở.
Quá trình tiếp nhận tin báo, chúng tôi phải thực hiện đúng cái quy định của Bộ luật Tố tụng hình sự.
Mục tiêu được Công an tỉnh Hải Dương đặt ra là đến hết tháng 5 năm 2024, 100% công an cấp xã đều được bố trí, sắp xếp điều tra viên.
Qua đó sẽ nâng cao hiệu quả công tác phòng ngừa, ngăn chặn tội phạm, phục vụ tốt hơn yêu cầu của nhân dân.
Đây cũng là mục tiêu từng bước xây dựng lực lượng công an cấp xã vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Thưa quý vị, mặc dù chiếm số lượng không nhiều trong hàng ngũ lực lượng công an nhân dân, nhưng với nhiệt huyết, sự nhạy bén, không quản ngại khó khăn.
Các nữ cán bộ chiến sĩ ngày càng khẳng định được vai trò vị thế của mình, góp phần cùng với toàn lực lượng công an giữ vững sự ổn định về an ninh trật tự tại địa bàn, bảo vệ cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Ghi nhận sau đây tại tỉnh Yên Bái.
Số vũ khí này là kết quả sau hơn một tháng Trung tá Lâm Thị Vân Khanh cùng với đồng đội vận động người dân tự giác giao.
Nộp. Hơn 20 năm gắn bó với các địa bàn cơ sở, cũng là từng đó thời gian Trung tá Lâm Thị Vân Khanh luôn sát cánh cùng với đồng đội tham gia tuần tra kiểm soát, giải quyết kịp thời các vụ việc mâu thuẫn, đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm và tệ nạn xã hội trên địa bàn. Tất cả những cái công việc mà giải quyết các vụ việc, công việc của xảy ra trên địa bàn.

Và Đạt bỏ trốn và bị truy nã toàn quốc. Sau khi đối tượng Tiên bị bắt khi đang trốn truy nã.
Tại tp hcm, biết không thể trốn thoát, đối tượng Đạt cũng đã ra đầu thú.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Mộc Bài thuộc Bộ đội Biên phòng Tây Ninh vừa khởi tố vụ án hình sự.
Vận chuyển trái phép chất ma túy và tàng trữ trái phép chất ma túy, đồng thời bàn giao đối tượng.
Và tang vật cho công an huyện Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh để tiếp tục xử lý.
Trước đó vào tối ngày 5 tháng 3, tại đường tuần tra biên giới, lực lượng chức năng phát hiện một người đàn ông.
Điều khiển xe mô tô từ Campuchia về Việt Nam, tiến hành kiểm tra phát hiện một túi ni lông chứa tinh thể rắn.
Màu trắng và một túi chứa hơn 100 viên nén màu xanh nghi là ma túy. Đối tượng là Nguyễn Văn Lường khai nhận.
Được thuê sang Campuchia lấy mang về Việt Nam cho Hà Thúc Vũ. Trưa ngày 6 tháng 3, Vũ bị phát hiện và khai nhận.
Mang túi xách ở Campuchia về Việt Nam cho một người tên là Sơn.
Công an thành phố Hà Nội vừa bắt giữ.
Một nhóm thanh thiếu niên mang theo hung khí gây ra một số vụ cướp tài sản trên địa bàn thành phố.
Sáu đối tượng bị bắt có độ tuổi từ 16 đến 20 đều ở phường Lĩnh Nam, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Đây là nhóm đối tượng gây ra vụ cướp tài sản vào rạng sáng ngày 15 tháng 3 tại khu vực tuyến phố Lê Lợi.
Phường Nguyễn Trãi, quận Hà Đông, Hà Nội, nhóm cướp manh động liều lĩnh đã sử dụng hai xe máy cầm hung khí.
Là hai tuyếp sắt hàn dao phóng đi trên các tuyến phố vắng người qua lại, chặn đường người đi đường để cướp tài sản.
Cả nhóm đã gây ra 4 vụ cướp tài sản vào ban đêm tại các quận Hoàng Mai, Hai Bà Trưng và Hà Đông.
Công an tp Hà Nội đề nghị ai là bị hại, người biết thông tin các vụ việc nêu trên.
Liên hệ với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội, địa chỉ số 7 Thiền Quang, Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Hoặc số điện thoại của đồng chí Hoàng Thế Hiển, đội trưởng đội trọng án 0983 304 879 để giải quyết theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Lâm Đồng vừa bàn giao anh Cơ Bê, trú tại huyện Di Linh cho gia đình quản lý.
Sau khi anh này lao xe vào xe ô tô đang di chuyển trên quốc lộ 20 với ý định tự tử.
Tối ngày 16 tháng 3, chị Phạm Ngọc Tuyết Linh điều khiển xe ô tô tập lái lưu thông trên quốc lộ 20.
Khi xe tập lái do chị Linh điều khiển đang lưu thông với tốc độ khoảng 40 km một giờ.
Thì bất ngờ anh KB từ vỉa hè chạy lao thẳng đầu xe với ý định tự tử.
Rất may, thầy dạy lái xe ngồi ở ghế phụ đã kịp thời đạp phanh nên anh KB không bị thương.
Được mọi người đưa ra khỏi gầm ô tô, thanh niên trên vùng vẫy đòi lao đầu vào một xe ô tô khác đang lưu thông trên quốc lộ 20.
Lực lượng chốt cảnh sát giao thông Phú Hiệp và công an xã Liên Đầm đã khống chế đưa người này về trụ sở công an xã.